Sáng ngày 20 tháng 10, những em học sinh xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ đã được đến trường sau gần 2 tháng khai giảng.
Đây là những em học sinh đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh được trở lại trường.
Xã Thạnh An nằm trên hòn đảo biệt lập với đất liền, đảm bảo các tiêu chí vùng xanh nên được chọn thí điểm dạy học trực tiếp cho học sinh khối 1, khối 2, khối 6, khối 9 và khối 12.
Với tất cả 242 em, tất cả giáo viên, học sinh đều được xét nghiệm covid mười chín vào sáng ngày 19 tháng 10 và cho kết quả âm tính.
Sau thời gian thí điểm và rút kinh nghiệm, việc dạy học trực tiếp có thể được triển khai ở những khối lớp còn lại.
Từ sáng sớm, những học sinh trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An ở ấp Thiêng Liêng, xã Thạnh An đã cập bến đò xã đảo Thạnh An.
Do nằm ở một đảo nhỏ biệt lập với xã Thạnh An nên các em phải qua đò để đi học, ở lại trường đến chiều mới về vì mỗi ngày chỉ có hai chuyến đò.
Khi nghe tin sắp được trở lại trường, từ phụ huynh đến các em học sinh đều phấn khởi, háo hức chuẩn bị.
Có em chia sẻ niềm vui khi được mẹ may kịp một bộ đồng phục mới, còn sách vở và đồ dùng học tập thì đã sẵn sàng từ trước.
Một em học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Thạnh An chia sẻ rằng em háo hức đến nỗi thức dậy từ 3 giờ 30 sáng.
Sau 5 tháng học trực tuyến, mạng yếu, bài vở không sát sao được nên bây giờ em vô cùng vui sướng khi được trở lại trường.
Trong ngày đầu trở lại lớp, giáo viên dành khoảng 30 phút hướng dẫn học sinh khai báo y tế và nhắc nhở về quy định phòng dịch.
Mỗi học sinh đều được cấp thẻ xác nhận mới được vào trường.
Đối với các em học sinh lớp 1, đây là ngày đầu tiên các em được tới lớp.
Các cô giáo trang trí bảng viết, chào mừng học sinh và đón từng em vào lớp sau thời gian cô trò chỉ nhìn thấy nhau qua màn hình.
Các em nhỏ được hướng dẫn giữ khoảng cách, đo nhiệt độ, sát khuẩn tay trước khi giáo viên chủ nhiệm đón vào lớp.
Thầy Lê Hữu Bình, hiệu trưởng trường tiểu học Thạnh An, thông tin rằng những học sinh được đến trường sẽ học một buổi một ngày.
Nhà trường đã xây dựng các phương án đảm bảo an toàn cho học sinh và quy trình xử lý tình huống phát sinh nếu có f trong trường.
Bên ngoài trường, tiếng loa phát thanh của xã vẫn tuyên truyền về phương án thí điểm dạy học trực tiếp cùng phương pháp phòng chống dịch covid mười chín.